Mới đây, Văn phòng Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia đã thông tin về tai nạn giao thông tháng 5 và 5 tháng đầu năm 2024.
Theo đó, toàn quốc xảy ra 5.508 vụ tai nạn giao thông, làm chết 2.667 người, bị thương 3.965 người.
Nếu tính toán, bình quân mỗi ngày cả nước có khoảng 18 người tử vong vì tai nạn giao thông.
So với 5 tháng đầu năm 2019, số vụ tai nạn giao thông giảm 1.271 vụ, giảm 18.
Số người chết giảm 461 người, giảm 14,7%.
Số người bị thương giảm 1.289 người, giảm 24,5%.
Ông Nguyễn Trọng Thái, Chánh Văn phòng Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia đưa ra con số.
Đã có không ít những phân tích của các nhà chức trách, các chuyên gia và báo chí đề cập về vấn đề tai nạn giao thông ở Việt Nam.
Các nghiên cứu phân tích chỉ ra rằng có nhiều nguyên nhân gồm cả khách quan và chủ quan.
Song, nguyên nhân chủ quan được đề cập nhiều hơn cả, đó chính là ý thức chấp hành giao thông và rượu bia.
Tất nhiên, nguyên nhân khách quan do hạ tầng giao thông chưa theo kịp tốc độ phát triển của xã hội.
Chưa đáp ứng nhu cầu giao thông của người dân cũng không thể xem nhẹ.
Luôn có mặt trong top đầu về số người tử vong do tai nạn giao thông cũng như vấn đề sử dụng rượu bia.
Đồng thời, theo Tổ chức Y tế Thế giới WHO.
Việt Nam đứng thứ hai trong khu vực Đông Nam Á về số người chết do va chạm trên đường với tỷ lệ 26,1 trên 100.000 người.
Theo thống kê của Bộ Y tế, Việt Nam đứng thứ hai khu vực Đông Nam Á, thứ 10 châu Á và thứ 29 trên thế giới về tiêu thụ rượu bia.
Những con số thống kê làm chúng ta không khỏi giật mình vì rượu bia và tai nạn giao thông dường như có liên quan mật thiết với nhau.
Mặc dù quy định xử phạt vi phạm nồng độ cồn đã được đưa vào luật giao thông đường bộ.
Tuy nhiên, việc tuyên truyền phòng chống vi phạm nồng độ cồn hiệu quả chưa cao do thói quen uống rượu bia của người dân khá phổ biến.
Đặc biệt vào mỗi dịp lễ Tết, những kỳ nghỉ dài ngày là cơ hội để tụ tập.
Nào là họp lớp, họp hội đồng niên, đồng hương, gặp nhau thì đa phần lần nào cũng rượu, cũng bia.
Và tất nhiên, hậu quả của nó là những hành vi khó kiểm soát do đã say xỉn dẫn đến những tai nạn thương tâm như đã nêu trên.
Theo Nghị định 100, nếu trong máu hoặc hơi thở có nồng độ cồn.
Nhưng chưa vượt quá 50 mg trên 100 ml máu.
Hoặc chưa vượt quá 0,25 mg trên một lít khí thở.
Thì sẽ bị phạt ít nhất 2 triệu đồng.
Nhưng phải thông qua máy đo nồng độ cồn thì mới biết được con số này.
Làm gì để ngăn chặn vấn nạn rượu bia nhằm giảm thiểu tai nạn giao thông?
Làm sao để kiểm soát được nồng độ cồn trong cơ thể khi rượu bia trở thành công cụ để giao tiếp và kiếm sống?
Mới đây, công ty cổ phần dược phẩm Vinamedic đã phát triển ứng dụng đo nồng độ cồn trong máu VNMB.
Để phòng ngừa nguy cơ sức khỏe, tai nạn và nâng cao nhận thức pháp luật cho cộng đồng về tác hại của bia rượu.
Ứng dụng này đã được Hội đồng Khoa học, Viện Nghiên cứu Hợp tác ASEAN đánh giá, nghiệm thu và công nhận.
Ứng dụng đo nồng độ cồn trong máu là sáng kiến khoa học cho cộng đồng.
Theo hội đồng, đây là một ứng dụng trên nền tảng điện thoại thông minh.
Với giao diện trực quan, dễ sử dụng cho mọi đối tượng.
Ứng dụng cho biết ngay chỉ số tương đối của nồng độ cồn trong máu vào thời điểm sử dụng ứng dụng.
Và các tác dụng không mong muốn cho cơ thể và sức khỏe.
App cũng cung cấp cho người sử dụng những cảnh báo, lời khuyên hữu ích.
Để tự bảo vệ cơ thể mình sau khi sử dụng bia rượu.
Cho biết các chế tài xử phạt theo quy định của pháp luật nếu vi phạm.
Ngoài ra, nó còn có tính năng trợ giúp trong trường hợp khẩn cấp.
Mô tả chính xác vị trí của bạn để kết nối với người thân hoặc đơn vị cấp cứu.
Trợ giúp cũng như tra cứu các quy định của pháp luật về vi phạm lạm dụng rượu bia.
Hiện nhóm tác giả ứng dụng đã cập nhật ứng dụng lên.
Hệ điều hành Android, cho phép người dùng được tải xuống và sử dụng miễn phí.
Nhóm tác giả dự kiến sẽ tiếp tục mở rộng, nâng cấp tính năng.
Và có các chương trình tài trợ nhằm thúc đẩy việc sử dụng ứng dụng này.
Rộng rãi trong cộng đồng.
Nhóm tác giả hy vọng phần mềm sẽ có tác dụng hữu ích.
Cho những người lái xe khi tham gia giao thông.
Góp phần giảm thiểu các rủi ro về pháp lý.
Giảm thiểu tai nạn giao thông, cung cấp kiến thức pháp luật.
Cho nhóm đối tượng này, cũng như công nghệ hóa.
Nghị định 100 NDCP của Chính phủ.
Bác sĩ Cao Văn Chính, giám đốc công ty cổ phần dược phẩm.
Vinamedic, nhà phát triển ứng dụng cho biết.
Bia rượu nói riêng và đồ uống chứa alcohol nói chung.
Được sử dụng có tính phổ biến rất cao trong cộng đồng.
Đến mức hình thành thói quen, văn hóa, tập tục.
Tác hại của lạm dụng bia rượu trong đời sống là rất phổ biến.
Từ việc thay đổi hành vi theo hướng tiêu cực.
Các tác hại nguy hiểm cho sức khỏe.
Đến các tai nạn giao thông thảm khốc.
Nó đã và đang trở thành vấn đề lớn mang tính xã hội.
Tuy nhiên, để nhận thức rõ tác hại như thế nào.
Khi sử dụng bia rượu cho vấn đề sức khỏe.
hoặc nhận thức của mỗi cá nhân.
Thì không phải ai cũng có đủ kiến thức.
Và được khuyến cáo thường xuyên về vấn đề này.
Đại diện của nhà phát triển ứng dụng này cho biết thêm.
Tính phổ cập trong cộng đồng rất cao.
Khoảng 58 triệu người dân hiện đang sử dụng smartphone.
Đều có thể dễ dàng cài đặt và sử dụng ứng dụng miễn phí.
Sử dụng ứng dụng rất đơn giản.
Ứng dụng được lập trình trực quan.
Giúp việc sử dụng dễ dàng.
Kể cả với người không thành thạo công nghệ.
Nội dung ứng dụng được cập nhật.
Khi có bất cứ thay đổi nào về hệ thống quy định về luật.
Hoặc cần cảnh báo về các yếu tố nguy cơ.
Chúng ta có thể cập nhật hàng ngày.
Và thông báo dễ dàng đến cộng đồng đang sử dụng ứng dụng này.
Hiện ứng dụng đã nhận được nhiều phản hồi tích cực.
Trên Google Play.
Và đang tiếp tục được nghiên cứu.
Để phát hành trên các nền tảng smartphone khác.